các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đại biểu trang nghiêm chứng kiến lá cờ đỏ sao vàng được kéo lên đỉnh kỳ đài Hiền Lương lịch sử.
Lễ thượng cờ nhằm ôn lại ký ức của một thời hào hùng, vẻ vang của toàn dân tộc.
Đồng thời tôn vinh những chiến công bất tử.
Tri ân sâu sắc đối với sự hy sinh to lớn của thế hệ cha anh để bảo vệ nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Tất cả với ý chí độc lập tự do và khát vọng thống nhất non sông.
Thực hiện di huấn thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một.
Sông có thể cạn, núi có thể mòn, song chân lý ấy không bao giờ thay đổi.
Sau lễ thượng cờ, tỉnh Quảng Trị đã tiếp tục phát động cuộc thi sáng tác biểu tượng ước nguyện hòa bình Quảng Trị lần thứ hai năm 2025.
Sau khi cuộc thi kết thúc, biểu tượng được chọn sẽ được xây dựng tại công viên Hòa Bình.
Ở khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt đôi bờ Hiền Lương, Bến Hải.
Để có được niềm vui đại thắng, non sông thu về một mối như ngày hôm nay.
Là sự tiếp nối của biết bao hy sinh xương máu của thế hệ cha anh bảo vệ nền độc lập dân tộc.
Cuối năm 1974, khi cục diện chiến trường có nhiều thay đổi theo hướng có lợi cho ta.
Bộ Chính trị họp bàn và đi đến quyết định giải phóng miền Nam trong năm 1975.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, quân và dân ta đã tiến hành cuộc tổng tiến công và nổi dậy trên toàn miền Nam.
Và liên tiếp giành thắng lợi.
Đúng 11 h 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, lá cờ cách mạng tung bay đầy kiêu hãnh trên nóc Dinh Độc Lập.
Đánh dấu sự sụp đổ hoàn toàn của đế quốc Mỹ và chính quyền tay sai ở miền Nam Việt Nam.
Từ đây non sông thu về một mối, Nam Bắc một nhà, nước Việt Nam đã hoàn toàn hòa bình, thống nhất, độc lập.
Đêm 29, rạng sáng ngày 30 tháng 4 năm 1975, các binh đoàn chủ lực trên từng hướng đồng loạt tiến công vào nội đô.
Đánh chiếm các mục tiêu then chốt của chính quyền Sài Gòn.
Một giờ 30 phút trưa ngày 30 tháng 4 năm 1975, cánh cổng sắt ở Dinh Độc Lập đã bị húc đổ.
Toàn bộ nội các ngụy quyền Sài Gòn phải đầu hàng vô điều kiện.
Lá cờ quyết thắng tung bay trên nóc phủ Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa.
Đánh dấu thời khắc toàn thắng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Cái ý nghĩa lớn nhất của Đại thắng mùa xuân năm 1975 ấy là chúng ta đã bảo vệ thành công.
Cái độc lập, cái tự do, cái chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Cái ý nghĩa thứ hai là chúng ta đã hoàn thành cái cuộc đấu tranh chống thống nhất đất nước.
Bằng cách là loại bỏ tất cả những thế lực là rào cản cho cuộc đấu tranh đó.
Sài Gòn giải phóng, non sông thu về một mối, đất nước chọn niềm vui.
Mời các bạn nghe tin chiến thắng chúng tôi mới nhận được. Đúng.
11 giờ 30 phút, quân ta tiến vào Sài Gòn, đánh chiếm Dinh Độc Lập, Bộ Tổng Tham mưu Ngụy. Dương Văn Minh. Tại Hà Nội, bản tin chiến thắng.
được nhìn thấy thành phố vừa mới giải phóng

Giải phóng. Các tuyến phố ở trung tâm Hà Nội rợp cờ hoa, người người vỡ òa trong niềm vui thống nhất đất nước. Đó là một cái không khí mà nó tưng bừng, nó náo nhiệt.
Nó như đúng là một ngày Tết của dân tộc.
Người ta vui vẻ chan hòa, người ta tràn ra đường.
Lúc đó tâm trạng của chúng tôi, những người ca sĩ đấy, những người nghệ sĩ là háo hức muốn vào Sài Gòn.
Để mà chứng kiến được những cái giây phút đầu tiên của những người dân trong thành phố.
Còn tại Sài Gòn, từng đoàn quân giải phóng tiếp tục tiến vào thành phố trong sự chào đón của người dân trên khắp mọi nẻo đường.
Một niềm hạnh phúc vỡ hòa khi từ nay chiến tranh đã chấm dứt, trọn vẹn cả non sông thống nhất. 48 năm sau ngày giải phóng, mặc dù tình hình an
chọn vẹn cả non sông thống nhất
Có bước phát triển mới, đời sống nhân dân cũng từng bước được nâng lên, là điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của đất nước.
Thu hút ngày càng nhiều hơn các dòng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Điều này đã được các chuyên gia, tổ chức quốc tế khẳng định mạnh mẽ.
Năm 2020, đại dịch Covid-19 phủ bóng đen lên nền kinh tế toàn cầu.
Các biện pháp phong tỏa, đóng cửa biên giới.
Đình trệ du lịch, thương mại.
Khiến cho phần lớn các nước có mức tăng trưởng âm hoặc rơi vào trạng thái khủng hoảng.
Tuy nhiên, trong bức tranh u ám ấy, Việt Nam là quốc gia hiếm hoi đạt tăng trưởng dương ở mức 2,9%.
Đó là một điều thần kỳ.
Các lĩnh vực nông nghiệp, thủy sản, chế tạo xây dựng và dịch vụ đều đạt tăng trưởng dương.
Đặc biệt, ngành sản xuất đã hỗ trợ nền kinh tế tăng trưởng.
4,0%. Nền kinh tế Việt Nam có cái tiềm năng rất là lớn.
Khi chúng ta có 100 triệu dân và cái sức tiêu thụ của trong nước rất là lớn.
Và yếu tố nữa giúp chúng ta vượt qua giai đoạn Covid đó là cái sự hỗ trợ và những chính sách phù hợp của chính phủ.
Khi đã ổn định được tỷ giá, lãi suất cũng như hỗ trợ doanh nghiệp trong những lúc khó khăn của Covid.
Sức mạnh nội lực đi cùng sự uyển chuyển trong các chính sách của Đảng, Nhà nước.
Không chỉ đưa nền kinh tế Việt Nam ngoạn mục vượt qua giai đoạn khủng hoảng do đại dịch toàn cầu.
Mà chính những yếu tố đó đã tạo nên những thành tựu về phát triển kinh tế xã hội trong 48 năm qua, đặc biệt qua 37 năm đổi mới.
Việt Nam từ một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới trở thành nước có thu nhập trung bình thấp.
Nếu như trong giai đoạn đầu đổi mới 1986-1990, mức tăng trưởng GDP bình quân hàng năm chỉ đạt 4,4%.
Thì giai đoạn 1991-1995, GDP bình quân đã tăng gấp đôi, đạt 8,2% một năm.
Liên tiếp trong 4 năm 2016 đến 2019.
Việt Nam đứng trong top 10 nước tăng trưởng cao nhất thế giới, là một trong 16 nền kinh tế mới nổi thành công nhất.
Chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu của Việt Nam năm 2022 được xếp thứ 48 trên 132 nền kinh tế, đứng thứ hai trong nhóm 36 nền kinh tế thu nhập trung bình thấp.
Chính phủ Việt Nam với tư duy tiến bộ và cởi mở, kiên định với mục tiêu tăng trưởng bền vững.
Kết quả là Việt Nam đã tham gia hàng loạt hiệp định thương mại tự do.
Điều này tạo ra nhiều động lực phát triển mới, góp phần nâng cao khả năng thích ứng của nền kinh tế với thị trường toàn cầu.
Bên cạnh đó, một nền chính trị ổn định được xem là yếu tố quan trọng giúp Việt Nam thu hút các nhà đầu tư quốc tế, tạo điều kiện nâng cao hơn nữa vị thế kinh tế trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Kinh tế vĩ mô ổn định, thu nhập bình quân đầu người tăng lên, cùng với sự phát triển lấy con người là trung tâm trên các phương diện sức khỏe, giáo dục, an sinh xã hội.
Đã đưa chỉ số phát triển con người HDI của Việt Nam tăng đều.
Và khá ổn định cả về giá trị tuyệt đối cũng như thứ hạng.
Thời gian qua, đại dịch đã làm cho nhiều tiến độ tụt hậu lại và ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng Việt Nam cũng đã có những cam kết để tiến độ tốt hơn trong việc thực hiện những lĩnh vực xóa đói giảm nghèo.
Và chúng tôi thấy rằng Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt, phải nói là đặc biệt tốt trong các quyền về kinh tế xã hội.
Đảm bảo sự chủ động tiếp cận của người dân, doanh nghiệp trong các lĩnh vực, hướng tới mục tiêu phục vụ người dân tốt hơn.
Việt Nam đã phê duyệt chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Và đang trong lộ trình hiện thực hóa mục tiêu một quốc gia số ổn định và thịnh vượng, đổi mới căn bản toàn diện hoạt động quản lý, điều hành của chính phủ, hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, phương thức sống, làm việc của người dân, phát triển môi trường số an toàn, nhân văn, rộng khắp.
Việt Nam có nhiều vấn đề xã hội mà chuyển đổi số có thể giải quyết như y tế, giáo dục, giao thông vận tải.
Thương mại, bảo vệ môi trường và nông nghiệp. Lợi thế là Việt Nam có nguồn nhân lực công nghệ thông tin trẻ và trình độ tiếp cận công nghệ thông tin cao. Chính phủ cũng rất quan tâm thúc đẩy quá trình chuyển đổi số.
Tôi sẽ chọn ba từ để nói, đó là kinh tế, xã hội và chính phủ. Using the government's words, I would say it's very much about government digital transformation, enterprise, economy, digital transformation, and society digital transformation. Việc số hóa cả ba yếu tố này là cực kỳ quan trọng và tôi tin rằng chính phủ Việt Nam đang làm rất tốt trong việc thúc đẩy cả ba trụ cột này. So it's about the economy, society, and
Chuyển đổi số sẽ mở ra cơ hội lớn cho Việt Nam trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Sử dụng. Trong sự biến chuyển không ngừng của tình hình thế giới, những thách thức đặt ra cho Việt Nam không hề nhỏ. Nhưng từ sức sáng tạo, từ kết quả của cả một quá trình nỗ lực phấn đấu liên tục, bền bỉ, mà trên hết là sự đoàn kết của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Việt Nam sẽ tiếp tục vững bước trên con đường phát triển để tên gọi Việt Nam và lá cờ đỏ sao vàng tự hào tỏa sáng trên trường quốc tế. Sudan and Vietnam. Thưa quý vị và các bạn,
Hòa trong không khí phấn khởi của người dân cả nước nói chung, tại thành phố Hồ Chí Minh vào tối ngày hôm nay.
Tháng 4, hàng chục nghìn người dân đã đổ về các điểm bắn pháo hoa chào mừng kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước. Chương trình đã thu hút lượng lớn người đến xem và chiêm ngưỡng.
Từ chiều, hàng chục ngàn người từ khắp nơi đổ về khu vực công viên Bến Bạch Đằng, phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1 và khu vực gần hầm sông Sài Gòn để có thể ngắm pháo hoa một cách gần nhất và trọn vẹn nhất.
Năm nay tại đây cũng tổ chức nhiều chương trình đặc sắc, thu hút lượng lớn người xem.
Khiến cho khu vực này gần như kẹt cứng. Tuy nhiên, đa số người dân thành phố đều cảm thấy hào hứng và mong đợi khoảnh khắc pháo hoa rực rỡ trên bầu trời.